Trong năm 2024-2025, tỉnh Lào Cai dự kiến số hộ cần hỗ trợ nhà ở là 7.902 hộ, với tổng kinh phí là khoảng 280 tỷ đồng.
Riêng năm 2024, tỉnh sẽ phấn đấu hỗ trợ cho hơn 5.600 hộ dân làm nhà mới, cải tạo và nâng cấp nhà ở.
Lào Cai sẽ hỗ trợ xây mới trên 3.600 nhà, cải tạo sửa chữa hơn 2.000 nhà, tổng kinh phí khoảng 205 tỷ đồng.
Để hoàn thành kế hoạch, các sở ngành địa phương đã và đang tích cực rà soát những hộ thuộc diện hưởng chính sách hỗ trợ nhà ở theo quy định.
Để có phương án hỗ trợ phù hợp, thành lập tổ công tác, đồng hành hỗ trợ các đối tượng được thụ hưởng hoàn thiện hồ sơ, thủ tục và xây dựng nhà ở.
Đẩy mạnh tuyên truyền để người dân đồng thuận cùng chung tay thực hiện.
Cùng với nguồn lực đầu tư của nhà nước, các địa phương, tổ chức chính trị xã hội tiếp tục đẩy mạnh xã hội hóa.
Huy động nguồn lực giúp hộ khó khăn, thực hiện cải tạo, nâng cấp nhà ở cho người dân.
Lào Cai hiện còn 12.249 hộ có nhu cầu hỗ trợ nhà ở.